Tăng cường quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Triển khai đồng bộ công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế theo tinh thần phát huy tối đa nội lực, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế, bảo đảm độc lập tự chủ và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Các cấp ủy tổ chức Đảng, các cơ quan tổ chức và đơn vị cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, làm tốt công tác phổ biến, tuyên truyền sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và tổ chức thực hiện có hiệu quả nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng và các nghị quyết khác của Trung ương.
Đưa nghị quyết vào cuộc sống, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017, kế hoạch 5 năm.
Trước mắt, cần đẩy mạnh sản xuất, chăm lo đời sống nhân dân, cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở biên giới, hải đảo, bảo vệ Tổ quốc, chăm lo Tết cho các gia đình chính sách.
Người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, đồng bào vùng miền núi, dân tộc, tăng cường quản lý thị trường, bảo đảm giao thông và an toàn giao thông trong dịp Tết và các ngày lễ.
Để thực hiện được những phương hướng nhiệm vụ nêu trên.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cần tăng cường đoàn kết, chung sức đồng lòng, phát huy tinh thần yêu nước, bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Truyền thống văn hiến của dân tộc, nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức, biến thời cơ thành hiện thực, xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Trong không khí phấn khởi đón chào năm mới Xuân Đinh Dậu 2017 và chúc mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Quang Vinh của chúng ta, tôi đề nghị chúng ta cùng nâng cốc mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Chúc Đảng ta ngày càng trưởng thành vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển cường thịnh.
Nhân dân ta ngày càng ấm no, nhà nhà vui tươi, người người hạnh phúc.
Chúc các đồng chí và gia đình sức khỏe, có nhiều niềm vui, an khang, thịnh vượng, năm mới thắng lợi mới. Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới thăm.
chúc các đồng chí và gia đình sức khỏe có nhiều niềm vui an khang thịnh vượng năm mới thắng lợi mới
Truyền của dân tộc. Chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và chúc Tết Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo với các cán bộ chiến sĩ Cục An ninh, Chủ tịch nước yêu cầu trong thời gian tới.
Cục An ninh mạng cần sớm xây dựng phong trào toàn dân bảo đảm an ninh an toàn mạng vì lợi ích an ninh quốc gia và của công dân.
Cùng tham dự có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những kết quả mà Cục đã đạt được trong năm 2015.
Dù số lượng còn hạn chế, đối mặt với nhiều thách thức trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có những diễn biến phức tạp.
Nhưng Cục An ninh mạng đã bắt kịp diễn biến tình hình, ứng dụng nhiều tiến bộ khoa học công nghệ.
Để hạn chế đến mức tối đa những tác động của các thế lực thù địch, hoàn thành những nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước giao cho, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, giữ vững độc lập, chủ quyền của đất nước.
Tôi khẳng định là chúng ta đã thành lập ra cái lực lượng an ninh mạng này và chúng ta đã làm được những cái việc như vừa qua ấy, là hoàn toàn là đúng đắn.
Và những kết quả đó rất đáng ghi nhận.
Và nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, xin ghi nhận, chúc mừng những thành tích bước đầu.
Nhưng mà có ý nghĩa hết sức quan trọng của lực lượng an ninh mạng của Bộ Công an chúng ta đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Góp phần vào cái công cuộc bảo vệ.
Ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo vệ độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta.
Theo nghĩa rộng trong cái thời gian vừa qua và cũng để phục vụ thắng lợi cho hai cái nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của đất nước chúng ta trong cái thời gian vừa qua. Trong năm.
Năm 2017 và những năm tiếp theo, Chủ tịch nước yêu cầu Cục An ninh mạng cần sớm xây dựng phong trào toàn dân bảo đảm an ninh.
An toàn mạng vì lợi ích an ninh quốc gia và của công dân, nâng cao hơn nữa hiệu quả quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh.
An toàn mạng.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng nay tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức buổi gặp mặt.
Chúc Tết của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới các Phó Chủ tịch Quốc hội, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thường trực Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội và các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cùng toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Quốc Hội.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh những việc cần làm trước Tết hướng về nhân dân, hướng về cán bộ lão thành cách mạng.
Cán bộ về hưu, nhân dân vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, lực lượng vũ trang đều đã được lãnh đạo Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội tới thăm, chúc Tết chú đáo.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Chủ tịch Quốc hội chúc các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Cán bộ công chức, viên chức, người lao động, Văn phòng Quốc hội và gia đình luôn dồi dào sức khỏe, thành công.
Đồng thời bày tỏ mong muốn các cán bộ Quốc hội thực hiện đúng chỉ thị của Bộ Chính trị.
Bảo đảm mỗi người đều có một cái Tết an toàn, lành mạnh, vui tươi.
Sau những ngày nghỉ Tết, có thể bắt tay ngay vào công việc, tiếp tục cống hiến, nỗ lực làm việc thật hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Lãnh đạo Quốc hội sẽ luôn là một khối đoàn kết, thống nhất ý chí và hành động.
Là tập thể gắn bó để thực hiện tốt nhất nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt xuất quân lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam.
Trước đây là lực lượng săn bắt cướp lừng danh một thời nhằm tăng cường sức mạnh khống chế tội phạm.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã giảm.
Ở cả ba tiêu chí: số vụ cướp, số vụ phạm pháp hình sự và số lượng các đối tượng vi phạm.
Nhờ lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều biện pháp nghiệp vụ, không để xảy ra các hoạt động phá hoại.
Khủng bố, được sự chỉ đạo của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân lực lượng.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam nhằm tăng cường trấn áp tội phạm để giữ bình yên cho người dân.
Đón Tết Đinh Dậu an lành và hạnh phúc. Cảnh sát trực chiến 100% quân số, sẵn sàng bảo đảm an ninh trật tự.
Nhiều tổ công tác hỗn hợp gồm cảnh sát hình sự, đội đặc nhiệm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động sẽ liên tục tuần tra.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm là một cái lực lượng được tổ chức và đào tạo chuyên sâu.
Là một cái lực lượng chuyên trách tinh nhuệ trong đấu tranh trực diện với các cái loại tội phạm, đặc biệt.
Cái tội phạm trên đường phố. Và cảnh sát hình sự đặc nhiệm có được cái đào tạo huấn luyện chuyên sâu để các đồng chí có đủ điều kiện về sức khỏe.
Về kỹ năng và nắm vững các cái yêu cầu về công tác nghiệp vụ để cho cái công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Vừa đáp ứng được cái yêu cầu.
cảnh sát hình sự đặc nhiệm là một lực lượng được tổ chức và đào tạo chuyên sâu để các đồng chí có đủ điều kiện về sức khỏe
về kỹ năng và nắm vững các yêu cầu về công tác nghiệp vụ để cho công tác đấu tranh trấn áp tội phạm
trong khi cuộc sống của bà con còn khó khăn thì những nụ cười dạng dỡ như thế này quả thật đáng quý
Trong khi cuộc sống của bà con còn khó khăn thì những nụ cười rạng rỡ như thế này quả thật đáng quý.
Nó đến không phải từ một niềm vui vật chất mà được xuất phát từ lòng quả cảm, từ tình làng nghĩa xóm.
Và Tết này, những nụ cười kia hẳn sẽ còn xuất hiện rất nhiều ở các hộ gia đình đã may mắn thoát nạn trong cơn lũ kép vừa qua tại tỉnh Quảng Bình.

Hòa chung không khí của cả nước, tỉnh Sơn La cũng đang rất khẩn trương đón một cái Tết mới của dân tộc.
Với tinh thần vui vẻ, tiết kiệm và văn hóa.
Những ngày này tại thành phố Sơn La, đường phố đông đúc hơn hẳn mọi ngày.
Người người đều háo hức và tấp nập đi mua sắm để chuẩn bị đón cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Tại trung tâm thành phố Sơn La, chợ hoa xuân cũng được tổ chức từ trước Tết chục ngày.
Điểm nổi bật của Sơn La có thể kể đến chính là đào rừng với màu sắc và vẻ đẹp đặc trưng.
Đã thu hút được hàng trăm hàng ngàn người yêu thích từ mọi miền Tổ quốc đến đây.
Để sắm cho mình những cành đào ưng ý.
Đón Tết Nguyên đán vui nhất của Sơn La không thể không nhắc tới những người dân.
Tại các điểm tái định cư khu vực thủy điện Sơn La.
Chuyển đến nơi ở mới với hàng trăm nỗi lo và khó khăn.
Nhưng với sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, cuộc sống của họ đã dần ổn định.
Sản xuất kinh tế được phát triển.
Nhiều gia đình sau khi chuyển đến điểm tái định cư thậm chí đã có của ăn.
Của để cất được nóc nhà mới.
Theo chủ trương đón Tết an toàn, vui vẻ, tiết kiệm và văn hóa.
Những năm gần đây, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La đã cho thấy.
Những sự tiến bộ mới trong phong tục ngày Tết.
Không còn xuất hiện nhiều hủ tục lạc hậu hay tình trạng Tết kéo dài nhiều ngày.
Gây tốn kém chính là thành quả của chính quyền thường xuyên bền bỉ tuyên truyền.
Và động viên bà con thực hiện nếp sống văn hóa mới.
Xuân đã đến trên Sơn La từ thành thị tới nông thôn.
Từ những đường biên in hình bóng những người chiến sĩ biên phòng.
Tới những nóc nhà thơm mùi khói bếp.
Vừa qua, công ty điện lực Đắk Lắk đã đóng điện đưa điện lưới quốc gia.
Về phục vụ sản xuất đời sống cho gần 1.000 hộ đồng bào các dân tộc.
Ở thôn buôn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vào đúng dịp đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Vui mừng nhất là người dân thôn Giang Tiến.
Xã Ea Púc, huyện Crong Năng.
Khi lần đầu tiên người dân ở đây được sử dụng điện lưới quốc gia.
Hôm nay gia đình ông Nguyễn Quốc Huy, thôn Giang Tiến, xã Ea Púp.
Nhộn nhịp hơn thường lệ vì nhà ông chuẩn bị được cấp điện lưới.
Từ Tết này ông đã có thể đón khách đến chơi với ánh sáng của đèn điện.
Và cùng theo dõi thông tin từ chiếc tivi mà gia đình ông mới mua. Rất là cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm, tức là nhân dân trong thôn Giang Tiến cũng nói thật là cũng lâu lắm rồi, gần 30 năm rồi. Thì hôm nay đúng vào cái dịp Tết Nguyên đán có điện thì bà con rất là phấn khởi và vui mừng. Chắc chắn là.
Thôn Giang Tiến, xã Ea Púp, huyện Crong Năng.
Là một trong những địa bàn được cấp điện lưới vào dịp Tết Nguyên đán này.
Đại diện của công ty điện lực Crong Năng cho biết.
Công ty sẽ cấp lưới điện theo tiêu chí số 4 về điện nông thôn.
Lắp đặt mới công tơ điện cho các hộ dân.
Chúng tôi là trong ngày nay thì chúng tôi sẽ cố gắng lắp xong.
Ngoài việc đóng điện mà chúng tôi sẽ lắp xong.
Và đấu điện cho bà con là khoảng 168 hộ.
Để kịp thời phục vụ cho bà con.
Ngoài việc phục vụ điện sinh hoạt thì cũng là mùa khô sắp đến.
Thì chúng tôi cũng cố gắng là cung cấp đầy đủ điện sản xuất cho bà con.
Để nâng cao đời sống tinh thần cho bà con.
Bà con mong muốn mà đã vào đây là từ năm.
Mà lần đầu tiên được.
Nhà nước đầu tư 100%.
Cái điện lưới quốc gia về từng người dân.
Thì cái điều mà thật sự là qua sinh hoạt với bà con.
Thì bà con rất là vui mừng.
Đặc biệt là trước dịp Tết Đinh Dậu năm 2000.
Với nguồn điện mới, bà con tại các xã vùng cao như Ea Púp.
Không chỉ đón Tết vui hơn mà còn được nâng cao đời sống sinh hoạt.
Cũng như các hoạt động nông nghiệp trong mùa khô sắp tới đây tại Tây Nguyên.
Trong phần tin thế giới.
Mexico có thể rời NAFTA nếu không đạt được lợi ích khi đàm phán lại.
Không quân Nga Thổ Nhĩ Kỳ phối hợp không kích IS ở đông Aleppo.
Bộ trưởng Kinh tế Mexico tuyên bố quốc gia này.
Có thể rời khỏi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc.
gồm mexico và đông aleppo
Gồm Mexico, Mỹ và Canada. Nếu không đạt được lợi ích.
Trong đàm phán lại hiệp định này theo đề xuất của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Bộ trưởng Kinh tế Mexico Ildefonso Guajardo khẳng định.
Việc hiện đại hóa NAFTA phải dựa trên nguyên tắc các bên liên quan đều đạt được lợi ích.
Mexico, Mỹ và Canada là những đối tác thương mại lớn trong khuôn khổ NAFTA.
Có hiệu lực từ năm 1994.
Mexico đã chuẩn bị một chương trình đối thoại với chính phủ mới của Mỹ.
Dưới thời ông Donald Trump, không chỉ trên lĩnh vực thương mại.
Mà còn về bảo vệ người nhập cư Mexico và các vấn đề an ninh.
Trước đó, Tổng thống Mexico ngày 23 tháng 1 cũng tuyên bố sẽ tiếp tục đàm phán về NAFTA.
Đồng thời tìm kiếm các thỏa thuận song phương với các nước tham gia TPP khác.
Ngoài ra, Mexico có thể sẽ hợp tác chặt chẽ hơn với các nước Mỹ Latin.
Như Brazil và Argentina.
NAFTA đã trở thành nền tảng trong chính sách kinh tế của Mexico.
Tuy nhiên, hiệp định này đang bị đe dọa với tuyên bố đàm phán lại của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo thông cáo báo chí của Bộ Quốc phòng Nga.
Các chiến đấu cơ của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ cùng phối hợp tiến hành.
Cuộc không kích chung chống IS gần Al-Bab ở tỉnh Aleppo vào ngày 21 tháng 1.
Trong thông cáo báo chí, Bộ Quốc phòng Nga cho biết ba máy bay của Nga.
Bao gồm hai chiếc Su 24M và một chiếc Su 34 phối hợp với bốn máy bay chiến đấu Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng tiến hành không kích 22 mục tiêu.
Các hoạt động không kích được phối hợp với quân đội Syri.
Ngày 22 tháng 1, máy bay ném bom Nga không kích các mục tiêu IS trong khu vực Al-Bab.
Sử dụng cơ sở dữ liệu chiến thuật được cung cấp bởi Trung tâm Chỉ huy Liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu.
Cuộc không kích đã phá hủy một số kho đạn dược, vũ khí trang bị, kho nhiên liệu và vật phẩm chiến tranh.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, đã có hai chiến đấu cơ của Liên minh quân sự chống khủng bố tham gia vào cuộc không kích lần này.
Đại tá không quân Mỹ John Dorrian, phát ngôn viên của Liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu.
Phủ nhận các thông tin về những hoạt động chung nhưng xác nhận đã cung cấp thông tin cho Moscow.
Chánh án Tòa Hiến pháp Hàn Quốc hôm nay thúc giục các thẩm phán ra phán quyết đối với việc luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Một động thái pháp lý cần thiết để quyết định số phận chính trị của bà Park.
Theo hãng tin Yonhap, chánh án Park Han-chun đưa ra lời kêu gọi trong phiên điều trần luận tội thứ 9 liên quan đến bà Park ở tòa án hiến pháp.
Và theo ông, phán quyết nên được đưa ra trước ngày 13 tháng 3 để đảm bảo công bằng.
Quốc hội Hàn Quốc hồi tháng 12 năm ngoái đã thông qua việc luận tội Tổng thống Park.
Sau vụ bê bối liên quan đến người bạn thân của bà, và bà Park sẽ bị phế truất nếu có sự đồng ý của ít nhất 6 trong số 9 thẩm phán của Tòa án Hiến pháp.
Tuy nhiên, ông Han Chun sẽ kết thúc nhiệm kỳ vào ngày 31 tháng 1, trong khi một thẩm phán khác sẽ nghỉ hưu vào ngày 13 tháng 3.
Như vậy số thành viên của hội đồng thẩm phán sẽ giảm xuống chỉ còn 7 người.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết đang xem lại quyết định vào phút chót của cựu Ngoại trưởng John Kerry.
Nhằm cung cấp 221 triệu đô la Mỹ cho người Palestine hồi cuối tuần trước.
Do sự phản đối của các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố sẽ xem xét khoản chi này và có thể đưa ra những điều chỉnh nhằm đảm bảo phù hợp với những ưu tiên của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Ông Kerry đã chính thức thông báo cho Quốc hội Mỹ rằng Bộ Ngoại giao sẽ giải ngân khoản tiền trên vào sáng 20 tháng 1.
Chỉ vài giờ trước khi ông Trump tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Mỹ.
Số tiền này được sử dụng cho việc tái thiết ở dải Gaza và các chương trình điều hành hiệu quả của chính quyền Palestine.
Cơ quan công tố Panama đã.
Buộc tội nhận hối lộ và rửa tiền đối với 17 cựu quan chức và doanh nhân của nước này.
Liên quan tới việc công ty xây dựng Odebrecht của Brazil đưa hối lộ hàng triệu đô la Mỹ để nhận được các dự án công tại quốc gia Trung Mỹ này.
Theo kết quả điều tra, Odebrecht đã lót tay hơn 59 triệu đô la Mỹ tại Panama cho các quan chức của nước này trong giai đoạn 2000.
Để thắng thầu các dự án công trị giá trên 9 tỷ đô la.
Liên quan tới vụ việc, Panama đã cấm công ty xây dựng Odebrecht.
Tham gia đấu thầu các dự án công tại nước này trong tương lai.
Cho tới khi công ty này thể hiện sự hợp tác hiệu quả trong điều tra liên quan tới vụ bê bối đưa hối lộ.
Ngoài ra, chính phủ Panama thông báo hủy hợp đồng trị giá 1 tỷ đô la ký với công ty Odebrecht.
Để xây dựng nhà máy thủy điện Chan 2 bên bờ biển Đại Tây Dương.
Và áp dụng các biện pháp đối với Odebrecht nhằm chấm dứt quá trình đấu thầu sơ tuyển.
Cho việc thiết kế và xây dựng cây cầu thứ tư qua kênh đào Panama và tuyến tàu điện ngầm số 3. Những thông tin quốc tế.